Bộ Lao động Mỹ cho biết số đơn xin hưởng trợ cấp thất nghiệp tại nước này trong tuần qua đã tăng đột biến lên 898.000 người, tăng 53.000 người so với tuần trước. Con số này cao hơn so với tuần tệ nhất trong giai đoạn khủng hoảng tài chính toàn cầu.
Theo Cục Thống kê của Mỹ, giữa tháng 9 có tới 8,3 triệu người Mỹ xin chậm trả tiền thuê nhà và 3,8 triệu người khác có thể sẽ phải buộc phải ra khỏi nhà trong 2 tháng tới.
Một kết quả thăm dò mới nhất cho thấy 43% số nhà kinh tế được hỏi không hy vọng sẽ lấy lại được số việc làm đã mất đi cho tới tận năm 2023 do tiến trình hồi phục chậm chạp.
Tiến trình dự báo chậm hơn rất nhiều so với dự báo đưa ra 6 tháng trước.
Trước đó, thời báo New York tổng hợp các số liệu thị trường lao động tại Mỹ trong 6 tháng kể từ khi đại dịch COVID-19 bùng phát cho thấy số người thất nghiệp tại Mỹ trong tháng 1 năm nay là 6,5 triệu người.
Tăng lên 23 triệu người trong tháng 4 và giảm xuống còn
Triệu người trong tháng 9.